Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước vừa bắt giữ nghi phạm gây ra vụ án mạng khiến một người tử vong tại xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng vào trưa ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Nghi phạm là Nguyễn Văn Mỹ, 36 tuổi, chú xã Phước Sơn, huyện Bù Đăng.
Tại cơ quan công an, Mỹ khai nhận đã dùng dao chém nhiều nhát vào người anh Nguyễn Văn Tú ở xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, khiến anh này gục chết tại chỗ.
Nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do mâu thuẫn trong việc Mỹ nợ tiền anh Tú nhưng không trả.
Khoảng 13 h ngày 2 tháng 7, khi anh Tú vào tròi rẫy của Mỹ để đòi nợ thì xảy ra xô xát.
Trong lúc ẩu đả, Mỹ đã dùng dao chém anh Tú tử vong.
Sau đó Mỹ bỏ trốn và đến sáng ngày hôm nay thì bị lực lượng cảnh sát hình sự bắt giữ khi đang lẩn trốn trong khu vực nghĩa trang của xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt Vũ Phương Long, 39 tuổi.
Ngụ thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời phải bồi thường cho 438 bị hại số tiền hơn 39,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2015, Vũ Phương Long và Nguyễn Khắc Thắng không có vốn nhưng cùng nhau thành lập công ty cổ phần đầu tư phát triển quốc tế miền Đông.
gọi tắt là công ty Miền Đông, trụ sở tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Long là chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc, Thắng làm phó tổng giám đốc.
Sau khi thành lập công ty.
Thì công ty không có bất kỳ hoạt động sản xuất nào.
Long và Thắng đã bàn bạc dùng tư cách pháp nhân của công ty để huy động vốn trái phép.
Thông qua hình thức kêu gọi đầu tư góp vốn, thực chất là huy động vốn đa cấp.
Với hình thức ký hợp đồng thỏa thuận hợp tác kinh doanh.
Long đưa ra nhiều gói đầu tư từ 5 triệu đồng đến 10 tỷ đồng với lãi suất 18% một tháng.
Và trả lãi hàng ngày vào tài khoản của người hợp tác, trả liên tục trong một năm sẽ hoàn vốn.
Hai người đã cùng mở nhiều chi nhánh tại 8 tỉnh thành khác trong cả nước.
Để tạo lòng tin cho những người hợp tác góp vốn.
Long và Thắng còn tổ chức các hội thảo, đưa ra các thông tin không có thật.
Như việc đầu tư xây dựng nhiều nhà máy với các lĩnh vực khác nhau.
Với thủ đoạn này, từ tháng 8 năm 2015 đến tháng 10 năm 2016.
Hai đối tượng đã lừa đảo 540 người với tổng số tiền hơn 107,5 tỷ đồng.
Hiện đã trả lợi nhuận cho các nhà đầu tư gần 67,7 tỷ đồng.
Còn lại 42,4 tỷ đồng Long đã chiếm đoạt và sử dụng hết.
Đến ngày 13 tháng 5 năm 2017, Long bị bắt, còn Nguyễn Khắc Thắng đã bỏ trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Phương Long 20 năm tù giam.
Đồng thời buộc phải bồi thường cho các bị hại trên 20 tỷ đồng.
Một tụ điểm đánh bạc tại bìa rừng thuộc thôn Thạnh Mỹ, xã Tân Thành.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận vừa bị công an huyện Hàm Thuận Nam triệt phá.
Bắt quả tang 18 đối tượng, thu giữ gần 400 triệu đồng tiền mặt.
18 xe máy các loại.
Cùng nhiều vật chứng liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Tụ điểm này do Lê Văn Tư, Lê Văn Phúc, Trần Thanh Nhân, Nguyễn Văn Mỹ.
cùng chú tại xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận Nam tổ chức.
Trong đó Trần Thanh Nhân là đối tượng giữ vai trò phân công.
Điều khiển nhóm người cảnh giới và thông báo cho các con bạc khi phát hiện lực lượng công an.
Theo báo cáo nhanh của thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm này, bão số 2.
Không gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nằm trong vùng bị ảnh hưởng trực tiếp khi bão số 2 đổ bộ.
Sáng sớm nay, khu vực Đồ Sơn, Cát Hải, thành phố Hải Phòng có gió giật cấp 11.
Đã làm một số cây cối và biển quảng cáo trên các tuyến phố bị gãy đổ.
Gây mất điện cục bộ ở một số nơi.
Tuy nhiên không xảy ra thiệt hại về người và tài sản.
Hiện thời tiết tại các địa phương này đang dần ổn định trở lại.
Đề phòng mưa lớn sau bão, hiện các địa phương của Hải Phòng đã chủ động các phương án.
Sẵn sàng di dân tại một số điểm có nguy cơ sạt lở, tiêu nước đệm để hạn chế ngập úng.
Các khu vực ven biển Cẩm Phả, Vân Đồn, Quảng Ninh hiện vẫn có gió cấp 5, cấp 6 và mưa rải rác.
Sáng nay, khu vực Cô Tô đã hửng nắng nhưng hơn 500 tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Bái Tử Long và tàu khách đi các tuyến đảo vẫn tạm ngừng hoạt động.
Do ảnh hưởng của bão số 2, hiện nay trên khu vực.
Các tỉnh Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ đang có mưa vừa mưa to.
Lượng mưa trong hơn 2 tiếng đồng hồ tính từ 9 giờ đến 11 giờ ngày hôm nay.
Tại Mường Nhà, Điện Biên là 40 mm, Yên Bình, Yên Bái 30 mm, Thanh Sơn, Phú Thọ 41 mm.
Cảnh báo trong khoảng từ 3 đến 6 giờ tới, các khu vực trên có khả năng tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 60 đến 90 mm.
Lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ có nguy cơ xảy ra tại các tỉnh Điện Biên.
Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, đặc biệt tại các huyện.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất cao tại các huyện.
Tỉnh Điện Biên là ở huyện Điện Biên Đông, Điện Biên.
Tỉnh Yên Bái ở huyện Văn Chấn, Trấn Yên, Yên Bình.
Tỉnh Lào Cai, huyện Văn Bàn, Sapa.
Tỉnh Phú Thọ, huyện Thanh Sơn, Yên Lập.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất trung bình tại các huyện.
Tỉnh Điện Biên là ở huyện Mường Lay, Mường Nhé.
Tỉnh Yên Bái, huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Lục Yên.
Tỉnh Lào Cai, huyện Bảo Yên, Bảo Thắng.
Tỉnh Phú Thọ, huyện Hạ Hòa, Cẩm Khê.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng vừa phát đi cảnh báo.
Về việc phát hiện mây đối lưu đang hình thành và phát triển.
Trên khu vực phía đông thành phố Hà Nội.
Trong chiều ngày hôm nay, vùng mây này sẽ gây ra mưa rào và dông.
Cho khu vực các quận huyện phía đông của thành phố.
Như Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh.
Sau đó vùng mưa rông có khả năng sẽ lan sang các quận khác.
Ở trung tâm thành phố.
Trong cơn mưa rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định.

Đối tượng Sùng A Tồng. Còn.

Hộ khẩu thường trú tại thôn Pá Hu.
Xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý A Lồng.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Sang.
Xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Hà Thị Thơm, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Yên Bái.
Ra quyết định truy nã về tội mua bán phụ nữ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tuy cơn bão số 2 sau khi đổ bộ vào đất liền đã suy yếu và tan dần.
Nhưng trong hôm nay và ngày mai tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực không cao, với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 thì mưa sẽ giảm dần cùng với nền nhiệt có xu hướng tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng chịu tác động của hoàn lưu cơn bão số 2.
Nên trong hôm nay và sáng sớm ngày mai duy trì mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực không cao, nhiệt độ trưa chiều cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sang đến ngày mùng 6 và ngày mùng 7 thì mưa giảm chỉ còn ở diện vài nơi và nền nhiệt sẽ tăng nhanh trở lại.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, thời tiết quay trở lại trạng thái nắng nhiều.
Cùng với đó là do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam và hiệu ứng phơn làm cho cường độ nóng tăng nhanh.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai xung quanh ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Và sau đó nền nhiệt sẽ tăng nhanh khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Tuy có nắng vào ban ngày nhưng về chiều tối thì khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao với lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là có nắng và nóng vào ban ngày với mức nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 36 độ.
Về chiều tối, khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Vùng cao của Tây Nguyên trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên sẽ có mưa rào và rông vào lúc chiều tối, cục bộ có điểm đạt lượng mưa khá.
Vì vậy cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là 25 hai 29 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới vẫn có nắng vào ban ngày.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Về chiều tối, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có điểm đạt lượng mưa khá.
Vì vậy, người dân cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật trong cơn rông.